Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, Trung Quốc đã là công xưởng của thế giới trong hơn 4 thập kỷ.
Nhưng điều đó có thể sẽ sớm thay đổi.
Nhất là trong bối cảnh các công ty đa dạng hóa hoạt động và dần chuyển hướng khỏi đất nước tỷ dân.
Trước tình hình trên, Trung Quốc đang phải tìm cách duy trì vị trí công xưởng thế giới của mình.
Từ đầu năm 2023, Mỹ bắt đầu thực thi đạo luật CHIPS và khoa học để thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Công ty sản xuất chất bán dẫn Đài Loan Trung Quốc TSCM đang xây dựng các nhà máy ở Mỹ.
Trong đó nhà máy đầu tiên sẽ bắt đầu hoạt động vào năm 2025.
Và nhà máy thứ hai có thể bắt đầu hoạt động vào năm 2027.
Nhà máy TSM tại Nhật Bản cũng dự kiến sẽ bắt đầu hoạt động trong năm nay.
Đồng thời, SK Hynix của Hàn Quốc đang có kế hoạch đầu tư khoảng 4 tỷ đô la Mỹ.
Để xây dựng.
Một nhà máy đóng gói tiên tiến ở Mỹ.
Còn nhà sản xuất pin Samsung SDI của Hàn Quốc cũng chuẩn bị xây dựng một nhà máy pin ở Mỹ.
Những ví dụ trên đủ để cho thấy việc toàn cầu hóa sẽ không đi theo chiều hướng ngược lại.
Về phía Mỹ, nước này vẫn tiếp tục tăng cường kiểm soát xuất khẩu chip sang Trung Quốc.
Vào ngày 29 tháng 3, Mỹ sửa đổi các quy tắc nhằm ngăn chặn Trung Quốc tiếp cận các chip trí tuệ nhân tạo AI.
Và công cụ sản xuất chip của Mỹ.
Các quy định này nhằm ngăn chặn xuất khẩu sang Trung Quốc các chip AI tiên tiến.
Nvidia và các công ty khác thiết kế.
Trước các biện pháp của Mỹ, Trung Quốc cũng đang áp dụng các biện pháp tương tự.
Tháng 8 năm 2023, Bộ Thương mại Trung Quốc đã tuyên bố kiểm soát xuất khẩu các mặt hàng liên quan đến Kali và Germany.
Theo Financial Times ngày 24 tháng 3, chính phủ Trung Quốc đã thực hiện các bước.
Nhằm giảm sử dụng bộ vi xử lý của Intel và AMD của Mỹ.
Đồng thời loại bỏ hệ điều hành Windows của Microsoft.
Và phần mềm cơ sở dữ liệu do nước ngoài sản xuất.
Việc giảm thiểu rủi ro giữa Trung Quốc và Mỹ.
Chắc chắn sẽ dẫn đến thay đổi chuỗi cung ứng toàn cầu.
Chủ yếu diễn ra ở châu Á và các nước Mỹ Latin.
Vai trò công xưởng thế giới của Trung Quốc sẽ được nhiều quốc gia san sẻ.
Năm 2023, tờ The Economist đã chỉ ra rằng.
Nhóm 14 quốc gia và khu vực, trong đó có Ấn Độ.
Được gọi là Antasia, chuỗi cung ứng thay thế ở châu Á.
Có thể dần thay thế Trung Quốc trong những năm tới.
Và trở thành trung tâm hoạt động sản xuất của thế giới.
Bên cạnh đó, Mexico đã thay thế Trung Quốc trở thành nguồn hàng nhập khẩu hàng đầu vào Mỹ.
Phản ánh kết quả của những thay đổi trong quan hệ Trung Mỹ.
Số liệu được Bộ Thương mại Mỹ công bố ngày 7 tháng 2 cho thấy.
Giá trị hàng hóa nhập khẩu vào Mỹ từ Mexico tăng gần 5%.
Lên hơn 475 tỷ đô la Mỹ từ năm 2022 đến năm 2023.
Đồng thời, giá trị hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc giảm 20%.
Một phần đáng kể trong khối lượng thương mại này nằm ở hàng hóa trung gian.
Hàng hóa trung gian là loại hàng hóa được sử dụng để sản xuất ra thành phẩm.
Không bao gồm nhiên liệu thô và chất bôi trơn.
Chuỗi cung ứng toàn cầu thể hiện quá trình phân công lao động.
Và lắp ráp hàng hóa trung gian ở nhiều quốc gia khác nhau.
Và vai trò công xưởng thế giới của Trung Quốc không chỉ nằm ở việc cung cấp cho thế giới.
Những sản phẩm hoàn thiện mà còn cả hàng hóa trung gian.
Ấn Độ là tâm điểm của thay đổi chuỗi cung ứng ở châu Á.
Chính phủ Ấn Độ đang tích cực thúc đẩy sáng kiến sản xuất tại Ấn Độ.
Và tích cực tìm kiếm đầu tư nước ngoài để phát triển lĩnh vực sản xuất chip riêng.
Chính phủ Ấn Độ cho biết các chip vi xử lý sẽ sớm được sản xuất hoàn toàn tại Ấn Độ.
Tháng 12 năm ngoái, một cuộc khảo sát của Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản cho thấy.
Các công ty sản xuất Nhật Bản đã xếp hạng Ấn Độ đứng đầu năm thứ hai liên tiếp.
Trong danh sách các quốc gia hoặc khu vực có triển vọng phát triển kinh doanh.
Khoản đầu tư của Foxconn vào Ấn Độ cũng đã làm thay đổi địa điểm lắp ráp điện thoại iPhone của Apple.
Cho đến năm 2019, khoảng 99% iPhone được sản xuất tại Trung Quốc.
Nhưng đến năm 2023, khoảng 13% số iPhone trên thế giới được lắp ráp tại Ấn Độ.
Trong đó khoảng 3 phần tư số đó được sản xuất tại Tamil Nadu.
Dự báo khối lượng được sản xuất ở Ấn Độ thậm chí còn tăng gấp đôi vào năm 2025.
Vào cuối năm 2023, Foxconn đã công bố khoản đầu tư hơn 1,5 tỷ đô la Mỹ vào Ấn Độ.
Tháng 3 năm 2024, họ đã công bố khoản đầu tư 700 triệu đô la Mỹ.
Để xây dựng một nhà máy mới ở Ấn Độ trong nỗ lực đa dạng hóa sản xuất ngoài Trung Quốc.
Mặc dù Tổng giám đốc điều hành Apple là Tim Cook đã ca ngợi sự cởi mở và thịnh vượng của Trung Quốc.
Trong chuyến đi tới Trung Quốc vào cuối tháng 3.
Nhưng iPhone của Apple cũng bị ảnh hưởng bởi tình hình căng thẳng giữa Trung Quốc và Mỹ.
Thưa quý vị, mặc dù hội tụ nhiều yếu tố tiềm năng và nuôi tham vọng đối trọng sản xuất với Trung Quốc.
Tuy nhiên, Ấn Độ đang phải đối mặt với một thách thức cực lớn trên con đường trở thành công xưởng của thế giới.
Tương lai về việc Ấn Độ có thể thay thế Trung Quốc trở thành công xưởng tiếp theo của thế giới không hề dễ dàng.
Bởi còn rất nhiều thách thức phía trước mà quốc gia Nam Á này đang phải đối mặt.
Đầu tiên, nạn quan liêu và tham nhũng ở Ấn Độ không phải có thể giải quyết một sớm một chiều.
Mặc dù dưới thời Thủ tướng Modi đã có nhiều đổi mới và chế tài được thực hiện.
Các nhà đầu tư nước ngoài đến Ấn Độ vẫn phải tuân thủ rất nhiều các quy định khác nhau.
Ông Ashutosh Sharma, giám đốc nghiên cứu của công ty nghiên cứu thị trường Forrester Mỹ nói rằng.
Ấn Độ không giống như những quốc gia mà các doanh nghiệp có thể đến mở một cửa hàng mà không cần tuân thủ quá nhiều quy định.
Thứ hai, các chuyên gia cảnh báo, kế hoạch vực dậy lĩnh vực sản xuất của Ấn Độ đã không thực sự hiệu quả.
Cụ thể, chiến lược Make in India đề ra từ năm 2014 của Thủ tướng Modi.
Trong đó đặt mục tiêu tăng xuất khẩu và tạo thêm việc làm tỏ ra không mấy hiệu quả.
Trong khi đó, lĩnh vực sản xuất cũng chỉ chiếm 14% nền kinh tế và không tăng trưởng trong suốt thập niên qua.
Hơn nữa, tỷ lệ thất nghiệp ở Ấn Độ vẫn ở mức khá cao, theo một số ước tính là 8,3% trong tháng 12 năm 2023.
Thứ ba, Ấn Độ còn thiếu sự liên kết.
Nhờ các chính sách thu hút FDI mà Thủ tướng Modi đưa ra, vốn nước ngoài rót vào Ấn Độ trong năm 2022 đã đạt mức kỷ lục 83,6 tỷ đô la Mỹ.
Cộng với đó là các lợi thế về nhân khẩu học, về địa lý.
Tuy nhiên, thứ mà Ấn Độ vẫn đang thiếu hiện chính là sự liên kết của các nguồn lực.
Ông Sharma nói rằng Trung Quốc đã xây dựng được dây chuyền sản xuất.
Lớn đến mức hầu hết nguyên vật liệu cần thiết để tạo ra một sản phẩm đều là nguồn nội địa.
Cho phép triển khai sản xuất với chi phí thấp trên quy mô lớn.
Trong khi đó, hiện nay Ấn Độ lại chưa có khả năng này.
Họ sẽ phải mất nhiều năm mới có thể xây dựng được chuỗi cung ứng có quy mô và chất lượng tốt như cách mà Trung Quốc đã làm.
Để trở thành công xưởng của thế giới thời gian qua.
Thách thức thứ tư của Ấn Độ là sự thận trọng của các công ty và nhà đầu tư nước ngoài.
Các chuyên gia cho rằng sau việc chuỗi cung ứng ở Trung Quốc bị đứt gãy vừa qua.
Thì các công ty sẽ khó có thể ồ ạt tràn vào thị trường Ấn Độ như cách họ đã làm ở Trung Quốc trước kia.
Bởi họ không muốn phụ thuộc quá lớn vào chuỗi cung ứng của một quốc gia nào.
Các hãng sản xuất của Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc và Đài Loan, Trung Quốc như Apple, Nike, Toyota, Samsung, Foxconn.
Là minh chứng về việc chịu thiệt hại lớn vì việc đứt gãy chuỗi cung ứng.
Các công ty như Foxconn, Apple đang dịch chuyển một phần đáng kể hoạt động sản xuất ra khỏi Trung Quốc để sang Ấn Độ, Việt Nam và một số nơi khác.
Từ đó làm cho chuỗi cung ứng đa dạng hơn, giảm bớt.
Rủi ro trong tương lai.
Hơn nữa, một số chuyên gia cho rằng đa phần các công ty vẫn chưa có động thái dứt khoát rời khỏi Trung Quốc.
Do đó, chính phủ của Thủ tướng Modi cần phải chứng minh được.
Ấn Độ là nơi có nguồn công nhân giá rẻ, dễ vận hành sản xuất.
Thay vì chỉ tập trung vào những lợi thế sẵn có như chính trị để thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Tham vọng trở thành công xưởng tiếp theo của thế giới mà Ấn Độ đang theo đuổi.
Sẽ khó có thể trở thành hiện thực trong một sớm một chiều.
Nhất là trong bối cảnh các nhà đầu tư lớn của thế giới có xu hướng đa dạng hóa nguồn cung và đối tác.
Để ứng phó các tác động từ sự bất ổn địa chính trị toàn cầu và dịch bệnh.
Điều quan trọng hiện nay là Ấn Độ cần phải sớm nhận biết các điểm yếu, các thách thức.
Và các khoảng trống cần bù đắp trong hệ sinh thái hạ tầng.
Nhằm hiện thực hóa tham vọng kinh tế lớn lao của mình.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.